Dù ô nhiễm môi trường đang là một trong những vấn đề nóng của xã hội, nhưng ngành giáo dục mới chỉ giảng dạy ý thức bảo vệ môi trường bằng cách lồng ghép nội dung vào các môn học khác. Vì vậy chưa nâng cao được nhận thức cho trẻ em.
Trước thực trạng này, nhiều tổ chức trong và ngoài nước đã triển khai các hoạt động giáo dục đa dạng, nâng cao ý thức về bảo vệ môi trường cho thế hệ tương lai.
Trong không khí oi nóng của mùa hè, những em học sinh này vẫn đang tập trung tham gia vào chương trình Thắp lửa đam mê, đánh thức tiềm năng Việt do Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Tổng cục An ninh, Bộ Công an phối hợp cùng Hội Kinh tế Môi trường Việt Nam tổ chức.

trong không khí oi nóng của mùa hè những em học sinh này vẫn đang tập trung tham gia vào chương trình thắp lửa đam mê đánh thức tiềm năng việt do đoàn thanh